Được bố trí quản lý một quầy bán vàng, nữ nhân viên đã trộm hơn 2.300 chiếc nhẫn vàng trị giá hơn 9,5 tỷ đồng rồi mang ra ngoài bán.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lương Thị Nhung, 28 tuổi.
Ngụ phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó sáng ngày 16 tháng 9, Công an phường Tân Bình nhận thông tin từ tiệm vàng Kim Hương một báo cáo về việc nghi vấn bị nhân viên là Lương Thị Nhung.
Lấy trộm một số lượng lớn trang sức bằng vàng.
Làm việc với công an phường Tân Bình, Nhung khai nhận từ cuối năm 2018 đến nay đã nhiều lần trộm vàng tại quầy bán vàng mình quản lý.
Số trang sức bằng vàng theo Nhung khai tổng cộng hơn 2.380 nhẫn vàng.
Sau khi lấy vàng ra ngoài, Nhung không tự đi bán mà nhờ người khác đi bán hoặc cầm cố tại các tiệm vàng khác nhau trên các địa bàn thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.
Khám xét nơi ở của Nhung, cơ quan công an thu được rất nhiều giấy tờ và tài liệu liên quan đến vụ trộm cùng một số trang sức Nhung khai là vàng giả.